Một nhóm 6 đối tượng chuyên trộm cáp viễn thông vừa bị công an huyện Cái Bè, tỉnh Tiền Giang bắt giữ.
Vào ngày 31 tháng 10, công an huyện Cái Bè bắt giữ Nguyễn Văn Hùng và vợ là Lê Thị Hoàng Tú.
Tại cơ quan điều tra, hai đối tượng khai nhận.
Vào đêm ngày 13 tháng 10, hai đối tượng điều khiển xe mô tô lưu thông trên đường tỉnh 875, đoạn thuộc thị trấn Cái Bè tìm tài sản để trộm.
Chúng đã dùng kìm cộng lực cắt một đoạn dây cáp viễn thông dài gần 10 mét đem đốt lấy lõi đồng, bán lấy tiền tiêu xài.
Ngoài ra trước đó chúng còn thực hiện 3 vụ trộm cắp viễn thông khác.
Bốn đối tượng còn lại khai nhận đã thực hiện 9 vụ trộm cáp viễn thông trên địa bàn huyện Cái Bè, Cai Lậy.